Tin quốc tế, theo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh, ngày 4 tháng 8, cảnh sát điều tra Anh thông báo đã tìm thấy thi thể thứ ba trong khu nhà bị cháy tại Oldham, Manchester.
Tại hiện trường thì quá trình tìm kiếm vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Trong những ngày qua, thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Cục lãnh sự đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng và địa phương trong nước.
Xác định được gia đình 4 công dân Việt Nam được báo cáo mất tích tại Anh trong thời gian gần đây.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh giữ liên hệ chặt chẽ và cung cấp cho cảnh sát điều tra Anh những thông tin cần thiết để xác minh nhân thân các nạn nhân.
Ngày 4 tháng 8, Cảnh sát điều tra Anh đã chính thức đề nghị phía Việt Nam hỗ trợ, phối hợp trong việc nhận dạng và xác minh nạn nhân bằng các kỹ thuật chuyên sâu.
Cục lãnh sự và Đại sứ quán Việt Nam tại Anh sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc, tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng hai nước.
Để thúc đẩy quá trình nhận dạng nạn nhân, sẵn sàng các biện pháp cần thiết để thu xếp hậu sự trong trường hợp xác nhận là công dân Việt Nam.
Đồng thời yêu cầu phía Anh sớm điều tra nguyên nhân vụ việc, bảo đảm quyền lợi và lợi ích hợp pháp của công dân.